Thưa quý vị, nắng nóng khô hạn kéo dài nhiều ngày qua đang gây ảnh hưởng lớn tới đời sống và sản xuất của người dân vùng cao Lai Châu.
Không chỉ thiếu nước phục vụ cho sản xuất nông nghiệp, nhiều địa phương ở vùng cao cũng đang lao đao, chật vật vì thiếu nước sinh hoạt.
Hơn 2 tháng nay, trên địa bàn xã Hồng Thu, huyện Sìn Hồ, Lai Châu không có mưa, nhiều diện tích cây cối hoa màu và cả thảm thực vật trong rừng cũng đã héo khô.
Không có mưa đồng nghĩa với việc nhiều hộ dân trên địa bàn cũng thiếu nước sinh hoạt trầm trọng, khi các nguồn nước và thiết bị chứa nước mưa gần như cạn khô đáy.
Cũng như nhiều hộ dân ở các bản trong xã, trước thực trạng mó nước ở bản cạn khô, nhiều ngày người dân bản Làng Sảng, xã Hồng Thu phải đi tìm nguồn nước ở rất xa.
Người vào rừng tìm, người xuống phố huyện, thế nhưng cũng không có đủ nước để phục vụ cho cuộc sống sinh hoạt của gia đình.
Theo những người dân nơi đây, bà con trong bản đang thiếu nước trầm trọng, không có nước để ăn uống và sinh hoạt.
Nên bà con phải đi lấy ở cách đây hơn 5 cây số. Bà con phải dùng xe máy chở từng can nước về dùng, nhưng không được nhiều do đường xa và đi lại khó khăn.
Người dân bản Làng Sảng thiếu nước đồng nghĩa với việc sinh hoạt của hơn 60 cháu học sinh mầm non ở điểm trường của bản cũng gặp khó khăn do thiếu nước.
Không có mưa nên nhiều ngày nay téc chứa nước của điểm trường cũng cạn kiệt khô đáy.
Để có nước cho cô trò sử dụng, đầu giờ sáng hàng ngày khi đến trường, giáo viên và phụ huynh đều phải kèm theo can nước nhỏ.
Đặc biệt, năm nay nắng nóng kéo dài nên tình trạng thiếu nước sinh hoạt xuất hiện ở 9 trên 11 bản.
Hình ảnh các đoàn xe máy chở các thiết bị chứa nước hoặc người dân gùi trên lưng can nước xuất hiện khắp các tuyến đường, làng bản, vùng cao.
Không chỉ riêng xã Hồng Thu, thực trạng thiếu nước sinh hoạt và nước sản xuất đang xuất hiện ở hầu hết các xã vùng cao như Tả Phìn, Phìn Hồ, Phăng Solin, Tủa Sín Trải.
Ông Vũ Văn Cương, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu cho biết.
Ở thời điểm nắng nóng kéo dài thì các xã vùng cao trên địa bàn cũng gặp nhiều khó khăn về nước sinh hoạt cũng như nước sản xuất.
Trước khó khăn này, hàng năm bước vào mùa mưa, huyện cũng đã có văn bản chỉ đạo đối với các cơ quan chuyên môn.
Cũng như các xã rà soát lại hệ thống thủy lợi để vận động bà con nhân dân tiến hành nạo vét để đảm bảo sản xuất cho vụ mùa của năm.
Đối với nước sinh hoạt, huyện cũng tuyên truyền bà con nhân dân sử dụng tiết kiệm.
Thứ hai là đầu tư vào vật tích trữ nước để đảm bảo nguồn nước sinh hoạt tối thiểu cho gia đình vào những thời điểm khô hạn kéo dài.
Trước thực trạng thiếu nước sinh hoạt và sản xuất của người dân các xã vùng cao.
Chính quyền tỉnh Lai Châu đã yêu cầu các cơ quan chức năng phối hợp với các địa phương triển khai các biện pháp ứng phó với hạn hán.
Trong đó ưu tiên đảm bảo nguồn nước sinh hoạt và sản xuất cho các cánh đồng tập trung.
Đồng thời, tỉnh Lai Châu yêu cầu chính quyền các huyện, thành phố chủ động đầu tư đôn đốc nhà thầu đẩy nhanh tiến độ các công trình thủy lợi.
Cấp nước sinh hoạt nông thôn để sớm đưa vào sử dụng, đảm bảo nguồn nước cho người dân.
Không chỉ tại Việt Nam mà nắng nóng bất thường cũng đang diễn biến phức tạp tại nhiều nước trên thế giới.
Tại Philippines, một số khu vực cũng đang phải đương đầu với nắng nóng nguy hiểm.
Và nước này cũng đã ghi nhận các ca tử vong do điều kiện thời tiết khắc nghiệt.
Cơ quan quản lý thiên văn, địa vật lý và khí quyển Philippines Pagasa cho biết.
Ngày 23 tháng 4, nắng nóng ở mức nguy hiểm từ 42 độ C đến 46 độ C trải dài ở 25 khu vực của Philippines.
Trong đó có vùng đô thị Manila, thành phố đông dân nhất Quezon.
Một số thành phố thuộc tỉnh Tây Mindoro, tỉnh Palawan, Iloilo, Bắc và Đông Sama.
Hàng ngàn lớp học ở mọi cấp trên khắp Philippines tiếp tục phải đóng cửa.
Chuyển sang hình thức học trực tuyến để đảm bảo sức khỏe cho học sinh và giáo viên.
Bagasa cảnh báo.
Nắng nóng nguy hiểm có thể gây say nắng, kiệt sức, thậm chí đột quỵ.
Theo thông báo của Bộ Y tế Philippines, từ đầu năm đến nay,
Hệ thống giám sát và ứng phó dựa trên sự kiện của bộ này đã ghi nhận ít nhất 34 ca bệnh do nhiệt.
Trong đó có 64 trường hợp tử vong.
Pagasa và Bộ Y tế Philippines khuyến cáo.
Người dân hạn chế hoạt động ngoài trời từ 10 giờ sáng đến 4 giờ chiều.
Uống đủ nước và mặc quần áo thoáng mát tránh nóng, sử dụng kem chống nắng, ô mũ khi ra ngoài.
Năm nay, các đợt nắng nóng ở Philippines trở nên khắc nghiệt hơn vì hiện tượng thời tiết El Nino.
Bộ Nông nghiệp Philippines cuối tuần qua thông báo hạn hán nắng nóng ở nước này đến nay đã gây thiệt hại.
Lên tới 3,9 tỷ peso, tương ứng với khoảng 67 triệu đô la Mỹ.
Đối với cây trồng và vật nuôi, trong đó gần 60% thiệt hại là về lúa gạo.
Tác động của Enino làm gián đoạn sinh kế của hơn 73.000 nông dân và ngư dân.
Ở một số vùng của Philippines, một số sản phẩm nông nghiệp chăn nuôi.
Thậm chí biến dạng vì khô cạn như cà chua trở nên nhỏ, kích cỡ trứng.
Để đảm bảo sinh kế, một số nông dân Philippines đã chuyển từ trồng lúa sang trồng dưa hấu.
Loại cây trồng có thể chịu hạn, một số ao nuôi cá cạn nước được chuyển thành các luống muối.
Bộ Phúc lợi Xã hội và Phát triển Philippines đang tích cực phân phối lương thực.
Nước sạch cho nông dân chịu ảnh hưởng của thời tiết nắng nóng.
Đặc biệt là ở những nơi đang đặt trong tình trạng thảm họa thiên nhiên.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần chi tiết dự báo thời tiết của các khu vực ngày 24 tháng 4.
Thủ đô Hà Nội, nhiều mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông rải rác.
ngày có mưa rào và rông vài nơi, gió đông cấp 2, cấp 3.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ dao động trong khoảng từ 22 đến 37 độ.
Phía Đông Bắc Bộ có mây, đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Ngày nắng, riêng khu vực Tây Bắc có nơi nắng nóng.
Chiều tối mai có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa to.
Nhiệt độ dao động từ 22 đến 35 độ.
Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiều mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông rải rác.
cục bộ có mưa to, ngày có mưa rào và rông vài nơi.
Gió đông đến đông bắc cấp 2, cấp 3, nhiệt độ giao động từ 23 đến 31 độ.
Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
ngày nắng, có nơi nắng nóng. Riêng phía Bắc từ Đà Nẵng đến Phú Yên.
Có nắng nóng và nắng nóng gay gắt, nhiệt độ dao động từ 25 đến 35 độ.
Tây Nguyên có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt, nhiệt độ dao động từ 21 đến 37 độ.
Nam Bộ có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt, nhiệt độ dao động từ 25 đến 37 độ.
Tiếp theo chương trình sẽ là thông tin thời tiết của một số tỉnh thành phố trên cả nước.
Kết thúc bản tin thời tiết ngày hôm nay của chúng tôi sẽ là thông tin thời tiết của một số thủ đô các nước trên thế giới.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các bản tin thời tiết tiếp theo.